Hiện nay là thời điểm người trồng rau cần ở huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai bước vào vụ thu hoạch.
Thế nhưng khác với những năm trước, năm nay rau cần xuống với giá thấp.
Nhiều hộ thu hoạch không đủ chi phí đầu tư phải nhổ bỏ, phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Hiện đang là thời điểm gia đình anh Đinh Văn Phong thu hoạch vườn trồng rau cần với diện tích 2 hectare.
Nhưng tâm trạng không vui vì giá rau cần đã giảm thấp chưa từng thấy trong nhiều năm trở lại đây.
Với giá chỉ còn khoảng 3 đồng một kg, giảm một nửa so với trước đây.
Giá giảm mạnh nhưng cũng không có người mua, nên để tránh thua lỗ thêm và không trễ hẹn vụ sau.
Gia đình anh đành phải nhổ bỏ trong sự bất lực.
Năm nay rau cần làm ăn rất là khó khăn.
Giống thì má thì cái này phải mua, nhưng mà bây giờ cái này rau nằm đây không bán được, không có bán được, không ai mua hết.
Bây giờ lau cái này người ta làm nhiều quá rồi. Bây giờ buộc phải nhổ lên bỏ thôi, chứ mà không để chậm trễ vụ sau được.
việc nhổ bỏ rau cần là một lý do
Rau cần do giá xuống thấp và không có người mua cũng là tình trạng chung của các hộ dân ở xã Gia Kiệm, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai hiện nay.
Giá mà 3.000 như vậy tụi em rất là nặng.
Em làm trồng 5 sào, bây giờ là hiện tại giờ 5 sào là em phải lỗ từ 80 triệu đó.
Thôi ra nỗi như vậy thì gia đình em cũng bỏ thôi, công cái này nhiều lắm, mượn công cái này rất là nhiều tiền mà thôi tụi em bỏ thôi, không nhổ nó bỏ luôn.
Theo một số hộ trồng rau cần cũng như các thương lái chuyên thu mua rau cần.
So với những năm trước, thời điểm này rau cần rất hút hàng.
Nhưng năm nay thị trường tiêu thụ mặt hàng này lại rất ít.
Trong khi đó, nguồn cung dồi dào khiến giá rau cần xuống mạnh.
Trước đây thì tôi bán rau thì nó cũng chạy, thì là nhà vườn nó cũng đỡ được tí.
Bây giờ rau thì nó ế, tôi muốn bán mà lại không bán được.
Thì họ vất lên thì tôi cũng thấy xót, mà giờ tôi không bán được tôi cũng chịu thôi.
Vào thì tôi nhìn thấy vậy thì tôi cũng bó tay, tôi đâu có bán được.
Gia Kiệm là địa phương có diện tích rau cần lớn nhất tỉnh Đồng Nai với hơn 25 hectare.
Hiện hơn một nửa diện tích đang được bà con thu hoạch.
Nhưng do năm nay giá thấp, nhiều người trồng rau cần nhổ bỏ.
Ước thiệt hại hàng trăm triệu đồng trên một hectare.